sản xuất thì lại là là nó còn còn hạ còn ngày ấy cái là tái sản xuất thì là này cho ông thần xa anh
người ta là ăn rẻ đấy tái sản xuất mới tái được hả chú đưa xa bỏ hết ừ thì có cái cái cái mối hạng

phải tái sản xuất hàng này nó vẫn là tốt nhưng mà phải làm lại làm lại chuyển đi chẳng lúc xuyên
Xa ấy, người ta là ăn rẻ này, tái sản xuất mới tái được. À, chú cũng đưa xa. Bỏ hết. Ừ. Thì có các cái mối hàng mà ở xa là người ta thì chỉ có tính hàng rẻ. Hàng rẻ chú ở bao nhiêu? Rẻ thì bây giờ đang một bánh ở đây đang.
chất lượng vẫn tốt nhưng mà mới mình của mình là không được của mình là cũng không được
Như vậy, theo ông chủ, để tiết kiệm chi phí, các cơ sở sẽ tái chế biến lại các loại bánh thừa. Bởi.
Theo họ, đây là cách vừa hạn chế lãng phí, trong khi những loại bánh này vốn đã có những thị trường tiêu.
Thụ riêng. Tuy nhiên, vẫn cần những thủ thuật khác cho những loại bánh giá rẻ.
xuất bánh trung thu rẻ nhất nội am và sản xuất bánh trung thu rẻ nhất nội am và sản xuất bánh trung thu rẻ nhất nội am
Không ngạc nhiên khi bánh ở đây được bán với giá chỉ 9.500 đồng cho bất kỳ loại bánh có cùng kích.
Cỡ 200 gram. Đúng như ông chủ khẳng định, loại bánh của gia đình này theo như quảng cáo được vùng cao rất.
Ưa chuộng. Cứ mẹ một con thử đi. Để thêm chắc chắn, người này giới thiệu cho chúng tôi về những mặt hàng không bao giờ hỏng của gia.
Đình. Nếu mà đặt phải bao Bánh này hai lạng này gì? 10.000. Bằng buôn đấy. 10.000. Đấy, Ừ, 5.000 lạng. 5.000 à, 5.000 lạng đúng không? Rẻ hơn không? Không có rẻ nữa, thấy kịch rồi. Không rẻ để bằng buôn hết rồi. Đặt nhiều. Nhiều bao nhiêu cái cũng không có đây, hàng bao nhiêu ngày là ô tô trả lấy, tối nay lại ô tô vào lấy này.

cũng thế nên hết bà tối bằng xe mới trở nhãn lên năm về đây nói trở bánh nha nó đến nay là một số thằng nè

Cái này là hạn bao lâu ấy ạ? Ôi, cái này các bạn.
Chả có hạn và lâu. Cái bánh được dẻo thì nó còn nhanh.
ừ bánh dẹo chỉ lấy hai chục ngàn thôi còn cái này còn lâu
Chả bao giờ mốc. Thế á? Ừ. Nhưng mà sao lại không mốc? Tại vì.
Nó là nướng, thịt thì thịt luộc hết vào rồi.
Chín hết rồi. Còn đỗ xanh thì cháu thấy là nó dễ bốc mà. Đỗ.
Xanh thì nó lên nhanh mốc hơn, đúng như thật đỗ xanh.
Nhanh Nhanh mốc. Ủa sao nhanh mốc mà? Còn riêng cái này nhá, đây là đúng tháng.
Rưỡi. Năm ngoái là để làm từ bắt đầu dần dần tháng 8 đến.
Dần tháng 10 vẫn mang ăn bình thường, chỉ vì sau mỡ là.
Hơi khét thôi, còn nó không mốc một tí nào. Đấy. Tuy nhiên.
Theo chia sẻ của người trong nghề thì không thể bảo quản bánh.
Trong điều kiện thường ở thời gian dài.
Do quá trình lưu thông vận chuyển rồi.
Người ta, mọi người thấy là các cửa hàng bánh trung thu đã bày.
Cách đây là đến 2 tháng rồi thì đương nhiên muốn kéo dài.
Thời gian sau 30 ngày thì bắt buộc phải dùng chất bảo.
Quản. Về mặt dinh dưỡng thì nó không tốt bằng bánh không.
Chất bảo quản vào bánh mới, bánh tươi. Thì đấy là cái nguyên tắc.
Sơ đẳng bình thường thôi thì đều cái hàng ăn này đều thế.
Vậy, để biến những chiếc bánh có giá vốn đã rẻ trở thành siêu.
Rẻ, không ít cơ sở đã tái sử dụng bánh cũ, bánh thừa và để.
Dễ dàng chót lọt.
Những chiếc bánh có giá chưa đến 10.000 đồng sẽ được.
Tiêu thụ ở vùng cao, vùng nông thôn, đời sống kinh tế khó.
Khăn. Song có lẽ các vấn đề của bánh trung thu chưa dừng lại.